Trong tuần vừa qua. Nhân dịp kỷ niệm 129 năm 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2019, ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của người. Ngày 14 tháng 5 năm 2019 tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương, Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam đã tổ chức lễ ra mắt giao diện mới trang thông tin điện tử Hồ Chí Minh. Tới dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng
Với mong muốn giao diện mới, trang thông tin điện tử Hồ Chí Minh đáp ứng một bước cao hơn tính hiện đại, dễ sử dụng đối với bạn đọc. Qua đó tiếp tục tuyên truyền, tạo sức lan tỏa, góp phần cổ vũ các tầng lớp nhân dân tích cực nghiên cứu, học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Ban biên tập đã áp dụng công nghệ mới nhất, đặc biệt là đã bổ sung hệ thống cơ sở dữ liệu trên các trang chuyên mục với nội dung thân thế, cuộc đời sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh bao gồm tác phẩm của Hồ Chí Minh, tác phẩm về Hồ Chí Minh, Hồ Chí Minh và thế giới, học và làm theo Bác, các video, audio tư liệu quý giá về Chủ tịch Hồ Chí Minh qua các thời kỳ, thể hiện qua các phiên bản tiếng Việt, tiếng Anh và hiện đang nghiên cứu mở rộng thêm phiên bản tiếng Pháp, Trung và Nga.
Việc ra mắt giao diện mới của trang thông tin điện tử Hồ Chí Minh là một dấu mốc quan trọng khẳng định sức sống trường tồn của tư tưởng Hồ Chí Minh trong sự nghiệp cách mạng và sự nghiệp đổi mới hiện nay của đất nước, thể hiện tính lan tỏa hấp dẫn, là kênh thông tin chuẩn mực, tin cậy nhất, lưu truyền phổ biến những giá trị tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh đến với đông đảo cán bộ đảng viên, kiều bào Việt Nam ở nước ngoài hay là các tầng lớp nhân dân cũng như bạn bè quốc tế.
Nhận thức rõ vai trò và tầm quan trọng của báo, tạp chí của Đảng đối với công tác lãnh đạo trong những năm qua, cấp ủy các cấp trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã quan tâm chỉ đạo triển khai, thực hiện nghiêm việc mua và đọc báo, tạp chí của Đảng.
Sau 7 năm thực hiện kết luận số 29 KLTU của Ban Bí thư Trung ương về việc tiếp tục thực hiện chỉ thị 11 CTTU của Bộ Chính trị, việc mua và đọc báo, tạp chí của Đảng trên địa bàn tỉnh đã.
Có nhiều chuyển biến tích cực, nền nếp.
Báo và tạp chí của Đảng đã đến được với đông đảo bạn đọc là cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân trong tỉnh.
Đến nay các chi bộ dưới cơ sở, nhất là chi bộ thôn bản, khối phố đều có báo Nhân dân và báo Lạng Sơn, ở các đảng ủy trực thuộc và các cơ quan hành chính sự nghiệp.
100% chi bộ Đảng có đủ báo theo quy định bằng nguồn chi thường xuyên, điển hình là Đảng ủy Quân sự tỉnh, Đảng ủy Bộ Biên phòng tỉnh đặt mua báo và các tạp chí của Đảng, bảo đảm 100% số chi bộ có đủ báo, tạp chí.
Công tác phát hành báo, tạp chí của Đảng luôn được ngành bưu điện nỗ lực nâng cao chất lượng phát hành báo.
Đến nay 225 trên 226 xã, phường, thị trấn đều có báo đến trong ngày, đảm bảo nhanh chóng, chính xác và kịp thời.
Trước chiến lược đột phá về kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030, Quảng Ninh định hướng xây dựng thành phố Hạ Long trở thành thành phố thông minh, đặc biệt là trong các lĩnh vực như y tế, giáo dục, chính quyền điện tử, giao thông, tài chính ngân hàng, thuế.
Để quá trình phát triển mô hình thành phố thông minh, Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long hiện đã được giao làm chủ đầu tư 5 dự án thành phần ứng dụng công nghệ thông tin trong các lĩnh vực điều phối.
Vận tải hành khách du lịch, quản lý đô thị, xây dựng hệ thống chiếu sáng thông minh, thu thuế thông minh và ứng dụng công nghệ thông tin, nâng cao hiệu quả hoạt động ngành du lịch.
Trong đó, mục tiêu hướng tới là lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm phục vụ.
Trong lĩnh vực thuế, hiện tại, Hạ Long cũng đã thí điểm thành công việc kết nối, đồng bộ phần mềm quản lý hóa đơn điện tử với phần mềm bán hàng và hệ thống máy tính tiền, kết nối ngành thuế với cơ sở kinh doanh của doanh nghiệp.
Trong cải cách thủ tục hành chính, xây dựng chính quyền điện tử, Hạ Long đã áp dụng hệ thống thông tin quản lý văn bản và điều hành, triển khai tại tất cả các phòng ban chuyên môn và các cấp chính quyền cơ sở.
Thủ tục hành chính của thành phố được xử lý tại trung tâm hành chính công theo quy trình tiếp nhận, thẩm định, phê duyệt tại chỗ.
Các bệnh viện trên địa bàn hiện đang triển khai bệnh án điện tử, hướng tới bệnh viện không giấy tờ. Người bệnh được cung cấp thẻ thông minh, tích hợp đầy đủ thông tin y tế cá nhân.
Với việc triển khai ứng dụng công nghệ thông tin trên nhiều lĩnh vực kinh tế, xã hội quan trọng, Hạ Long sẽ sớm trở thành một trong những đô thị thông minh hiện đại.
Trong bối cảnh chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực tại Việt Nam, các doanh nghiệp đứng trước sức ép lớn về việc ứng dụng các công nghệ mới vào hoạt động sản xuất kinh doanh để tối đa hóa lợi nhuận.
Hợp tác để phát huy thế mạnh mỗi bên là cách mà các doanh nghiệp lựa chọn để đi tắt đón đầu trong cuộc cách mạng công nghệ lần này.
Ngày 14 tháng 5, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT và Tập đoàn Cao su Việt Nam VRG đã ký kết hợp tác toàn diện.
Theo đó, ngay trong năm 2019, VNPT sẽ phối hợp với VRG xây dựng quy hoạch tổng thể, kế hoạch triển khai với lộ trình chi tiết đồng bộ về việc ứng dụng công nghệ thông tin trong các hoạt động của tập đoàn VRG.
Đặc biệt, tập đoàn VNPT cũng sẽ triển khai ngay các giải pháp công nghệ 4.0 phục vụ hoạt động sản xuất kinh doanh cho tập đoàn VRG như hệ thống phân tích và theo dõi chỉ số sản xuất kinh doanh thời gian thực.
Ứng dụng GIS và công tác quản lý, khai thác và bảo vệ rừng cao su nhằm tăng hiệu quả và năng suất. Ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong chatbot để phân tích xu hướng và đưa ra dự báo nông nghiệp.
Thưa quý vị, chất lượng hạ tầng viễn thông là một trong những tiêu chí đánh giá chỉ số phát triển của chính phủ điện tử của Liên Hợp Quốc.
Tại Việt Nam thì chính phủ luôn quan tâm, coi trọng việc ứng dụng công nghệ thông tin trong sự phát triển của chính phủ điện tử, từ đó tăng cường năng lực quản lý, điều hành của cơ quan nhà nước.
Đồng thời nâng cao mức độ hài lòng của người dân và doanh nghiệp đối với các dịch vụ công.
Bên cạnh đó, nếu có được một hạ tầng mạng băng thông rộng có chất lượng tốt cũng chính là cơ hội lớn để chúng ta phát triển những ngành nghề liên quan trên nền tảng viễn thông mới nhất.
Từng bước chuyển dịch sang nền kinh tế số. Xây dựng chính phủ điện.
tại việt nam chính phủ luôn quan tâm coi trọng việc ứng dụng công nghệ thông tin trong sự phát triển của chính phủ điện tử
Giai đoạn 2019-2020, định hướng đến 2025 được Chính phủ ký ban hành tháng 3 năm hai nghìn mười chín.
Theo đó, Chính phủ Việt Nam xác định xây dựng chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số, xã hội số và nền kinh tế số là một trong những ưu tiên hàng đầu trong giai đoạn hiện nay.
Để tạo ra những nền móng vững chắc cho việc chuyển đổi số toàn diện trong giai đoạn 2021-2030, xây dựng thành công chính phủ kiến tạo, chính phủ hành động, liêm chính, nói và làm, hướng tới phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Đặc biệt là chấn chỉnh.
Cương công vụ. Chính phủ xác định năm 2019 là năm tăng tốc, bứt phá trên các lĩnh vực, nhất là trong lĩnh vực thể chế chính sách, cải cách hành chính.
Mới đây, tập đoàn VNPT cũng đã cung cấp hội nghị trực tuyến 774 điểm cầu từ Văn phòng Chính phủ đến Ủy ban Nhân dân các cấp phục vụ hội nghị trực tuyến Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở Trung ương.
Trong tương lai gần, để phát triển nền kinh tế số và công nghiệp thông minh sẽ có đóng góp quan trọng của mạng 5G. Việc mở rộng và phát triển các mạng 4G, 4,5G đang mở đường cho 5G.
Đây sẽ là nền tảng băng thông rộng tiên tiến với tốc độ lên tới hàng chục gigabit trên giây, kết nối IoT lớn, cung cấp các dịch vụ có độ tin cậy cao và độ trễ siêu thấp.
Hiện tại đang là thời điểm thích hợp để các nhà quản lý, doanh nghiệp công nghệ thông tin cùng xây dựng chiến lược phát triển mạng 5G tại Việt Nam. Cái ảnh hưởng của 5G thì theo.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến tất cả các lĩnh vực trong xã hội ở độ khoảng 4,6%, tăng cái doanh thu, tăng cái lợi nhuận hoặc sang cái lĩnh vực phát triển trong từng lĩnh vực một.
Năm 2019 khi chính thức trên thế giới khai thác cái mạng 5G, các cái dịch vụ trên nền 5G thì Việt Nam cũng bắt đầu triển khai.
Hạ tầng viễn thông là một trong ba tiêu chí đánh giá chỉ số phát triển của chính phủ điện tử của Liên Hợp Quốc.
Bên cạnh đó, nó cũng đóng vai trò quan trọng đối với sự phát triển của nền kinh tế số, tạo ra bước đột phá cho mỗi quốc gia.
Đây không chỉ là áp lực, thách thức hay cơ hội phát triển cho bất kỳ một doanh nghiệp nào.
Mà trên hết còn là bài toán chiến lược với Việt Nam để đưa ra những quyết sách đúng đắn, kịp thời.
Để không bỏ lỡ cơ hội và đứng trước nguy cơ tụt hậu so với các quốc gia trên thế giới.